Hiện nay tình hình dịch cúm gia cầm đang bùng phát tại nhiều địa phương.
Cùng với cả nước, tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch cúm gia cầm xâm nhập.
Nhưng với một tỉnh có nền kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Quảng Trị đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong việc phòng chống dịch cúm gia cầm tại địa phương mình.
Anh Cáp Tơ là thú y trưởng xã Hải Xuân, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Năm 2016, anh và các thú y thôn đều được hưởng tiền phụ cấp.
Nhưng từ đầu năm 2017 này, đội thú y thôn của xã Hải Xuân không còn được hưởng tiền phụ cấp nữa.
Mọi người phải đi làm ăn bằng những công việc khác nhau để nuôi sống gia đình.
Trước dịch cúm gia cầm và tay xanh xảy ra thì anh em được hưởng cái chế độ là phụ cấp.
Thì vẫn hoạt động tốt hơn.
Nhưng mà hiện nay á là không được hưởng thì anh em là tạm thời nghỉ, thì vấn đề điều hành con người lại trở lại là rất khó khăn.
Đội ngũ thú y cơ.
Sở với nhiệm vụ là kiểm soát tổng đàn gia cầm, gia súc, tham gia lấy mẫu.
Giám sát việc buôn bán gia cầm trên địa bàn, tiêu độc khử trùng mỗi khi có dịch bệnh.
Thiếu đội ngũ thú y cơ sở này là điều hết sức khó khăn.
Toàn tỉnh Quảng Trị có 2,6 triệu con gia cầm nhưng chỉ có 800.000 liều vaccine.
Ngoài ra, vấn đề kinh phí hỗ trợ khi có dịch bệnh trên đàn gia súc và gia cầm cũng là một trở ngại đối với tỉnh Quảng Trị. Khó khăn bất cập nhất là bây giờ về cái việc lấy mẫu mà trong chuyên môn còn mẫu swab á, để xét nghiệm xem là cái.
ngoài ra vấn đề kinh phí hỗ trợ khi có dịch bệnh trên đàn gia cầm cũng là một trở ngại đối với tỉnh quảng trị

Chính vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần có các phương án cụ thể, đặc biệt là giải quyết những khó khăn vướng mắc đang đặt ra để kịp thời phòng chống mỗi khi dịch cúm gia cầm xảy ra trên địa bàn.